Việt Nam là một nước đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Do đó nếu Việt Nam chú trọng phát triển lĩnh vực thì sẽ góp phần bảo vệ môi trường và phát triển bền vững.
Đánh giá cao các ý kiến của ông Al Gore, Thủ tướng cho rằng hai bên cần thúc đẩy hợp tác về năng lượng trong thời gian tới.
Thủ tướng cho biết Việt Nam đã có chiến lược phát triển năng lượng tái tạo.
Do đó, Thủ tướng mong cựu Phó Tổng thống thúc đẩy các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư vào lĩnh vực này ở Việt Nam.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận vụ án và ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai bị can liên quan đến những hành vi gian lận trong kỳ thi Trung học Phổ thông Quốc gia 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Ngày 3 tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận vụ án và ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với hai bị can Đỗ Mạnh Tuấn, Phó hiệu trưởng.

được biết nghệ sĩ ưu tú bùi cường qua đời vào ba giờ sáng ngày ba tháng tám năm hai nghìn mười tám sau khi chống trọi với cơn tai biến sự ra đi của ông là một mất mắt lớn đối với nền điện ảnh nước nhà
Bộ Ngoại thương và Đầu tư nước ngoài Cuba cho biết những quy định mới bắt đầu có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 9 sẽ đơn giản hóa các thủ tục phê duyệt dự án đầu tư nước ngoài.
Cụ thể, tiến trình nghiên cứu tính khả thi của dự án đầu tư trước đây là một yêu cầu bắt buộc sẽ được xóa bỏ.
Thời hạn đánh giá và phê duyệt cũng sẽ được rút ngắn, trong khi tiến độ giải ngân vốn sẽ được xác định ngay từ đầu để đảm bảo tiến trình được nhanh gọn.
Chính phủ Cuba khẳng định những thay đổi này sẽ giúp đẩy nhanh tiến trình về thủ tục, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài vào Cuba, ước tính để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Mỗi năm Cuba cần thu hút khoảng 2,5 tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, đặc biệt trong 15 lĩnh vực then chốt như công nghiệp, du lịch, chế biến thực phẩm, khai mỏ, công nghệ sinh học, dầu mỏ và năng lượng tái tạo.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa xác nhận là có thêm 4 ca nhiễm Ebola sau khi dịch bệnh này bùng phát tại Congo.
Khiến 33 người thiệt mạng. Cùng với đó, thì WHO buộc phải đưa ra cảnh báo về thực tế là vẫn chưa có vaccine hiệu quả phòng chống căn bệnh chết người này.
Tổ chức Y tế Thế giới xác nhận trong 4 ca nhiễm bệnh mới có 2 nhân viên y tế. Đây là dấu hiệu cho thấy loại virus Ebola có khả năng lây lan mạnh hơn nữa.
Hiện các chuyên gia y tế vẫn chưa xác định được chủng virus Ebola trong lần bùng phát này. Tuy nhiên, việc phát hiện ca nhiễm bệnh mới cho thấy vaccine phòng bệnh không hiệu quả.
Hồi đầu tháng 5 vừa qua, WHO đã cảnh báo dịch bệnh.
Ebola bùng phát tại Congo. Đây là đợt dịch thứ 9 bùng phát tại nước này kể từ khi Ebola được xác định là một căn bệnh từ năm.
1976. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.